Xin chào các bạn. Hiện nay tôi đang có mặt tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam.
Tiến sĩ bác sĩ Trần Văn Kiệm, giám đốc Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tỉnh Quảng Nam.
Đã dành cho báo Sức Khỏe Đời Sống một cuộc trao đổi nhanh.
Thưa ông, Quảng Nam đã có cái kinh nghiệm rất lớn, được đoàn công tác đánh giá cao.
Đó là chúng ta đã triển khai xét nghiệm trên diện rộng.
Nhờ đó đã chủ động phát hiện được sớm các trường hợp mắc.
Xin ông cho biết kinh nghiệm của Quảng Nam trong thời gian qua.
Phải nói rằng là sau khi mà có cái ca 614 ở tại Đà Nẵng.
Thì các cấp chính quyền, ban chỉ đạo của tỉnh.
Nhưng ngành y tế Quảng Nam đã rất là quyết liệt trong cái việc mà thần tốc.
Truy vết, tăng cường xét nghiệm diện rộng.
Qua cái việc mà tăng cường xét nghiệm tất cả những người có liên quan đến các cái bệnh viện.
Nguy cơ cao, rồi những người mà có liên quan đến các cái bệnh nhân ở Đà Nẵng.
Và tất cả những người.

Quảng Nam trong cái tháng 7.
Thì chúng tôi đều phân vùng, phân loại, cách ly và tăng cường công tác xét nghiệm.
Thì qua cái xét nghiệm rộng là chúng tôi thấy rằng là chúng tôi đã phát hiện được những cái bệnh nhân mà chưa có cái triệu chứng gì.
Như là cụ thể như ở Tam Kỳ.
Sau khi mà chúng tôi triển khai công tác mà xét nghiệm diện rộng cho tất cả những người ở Đà Nẵng vào Quảng Nam.
Trong cái giai đoạn đó.
Thì chúng tôi.
Đã phát hiện ra cái trường hợp hai mẹ con mà của cái người ở tại thành phố Tam Kỳ.
Hai mẹ con này thì hoàn toàn không có cái triệu chứng gì cả.
Và họ tham gia trong cái việc mà mua bán quầy hàng tạp hóa ở gần chợ.
Do đó mà khi mà chúng tôi xét nghiệm sớm.
Phát hiện ra và đã cách ly.
Khoanh vùng cách ly và điều trị cho những người này.
Đến nay.
Chúng tôi tiến hành.
Xét nghiệm diện rộng cho những người có liên quan đến hai mẹ con này.
Thì đến nay tất cả là âm tính.
Dạ thưa ông.
Chỉ trong thời gian 10 ngày sau chuyến làm việc đầu tiên của đoàn công tác Bộ Y tế do Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn dẫn đầu.
Thì năng lực xét nghiệm của Quảng Nam đã được nâng lên rõ rệt.
Hiện nay năng lực xét nghiệm của chúng ta đạt bao nhiêu mẫu một ngày?
Trước cái giai đoạn bùng phát ở Đà Nẵng.
Thì Quảng Nam cũng có một phần xét nghiệm.
Với cái năng lực là 300 đến 400 mẫu một ngày.
Để đáp ứng cái nhu cầu.
Hiện nay thì năng lực xét nghiệm của CDC Quảng Nam đã tăng lên gấp nhiều lần.
Hiện nay năng lực của chúng tôi đã đạt.
Đến 4.500 mẫu một ngày.
Dạ thưa ông.
Việc thành lập tổ giám sát cô vít cộng đồng.
Cũng được tỉnh Quảng Nam triển khai rất nhanh.
Theo đúng chỉ đạo của bộ phận thường trực đặc biệt sau cuộc làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Hiện nay thì đã thành lập bao nhiêu tổ và.
Ông đánh giá bước đầu về hoạt động của tổ giám sát cộng đồng như thế nào ạ?
Quảng Nam thì đến nay.
Trong thời gian ngắn đã thành lập.
Đến nay là có 5.484 tổ.
Giám sát và phòng chống Covid ở cộng đồng.
Đây là một cái lực lượng mà tôi cho rằng.
Rất là quan trọng.
Tức là hiện nay chúng ta có đến hơn 10.000 người tham gia trong cái tổ này.
Đây là những người sát với dân, gần dân.
Để họ tuyên truyền công tác phòng chống Covid, đồng thời.
Là để phát hiện sớm, phát hiện những người có những triệu chứng nghi Covid.
Để tiến hành đưa vào lấy mẫu xét nghiệm cũng như là cách ly.
Thì cái tổ này hiện nay đang được đánh giá rất là cao.
Và đang phát huy hiệu quả rất tốt ở Quảng Nam.
Dạ, trân trọng cảm ơn ông.